Từng có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy, lại tiếp tục phạm tội.
Phạm Ngọc Thắng, chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo có trạng ngày 6 tháng 3 năm 2022, Thắng bị bắt quả tăng khi đang mang theo hai bọc chứa 230 gram metafetamin.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắng tại xã Nhân Mỹ, huyện Chợ Mới, cơ quan cảnh sát điều tra công an tiếp tục thu giữ gần 7 gam ma túy.
Thắng khai nhận mua số ma túy trên tại tp hcm với giá 100 triệu đồng, đang trên đường về nhà thì bị bắt quả tăng.
Ngoài ra từ cuối năm 2021 đến ngày 4 tháng 3 năm 2022, Thắng đã nhiều lần mua ma túy về sử dụng và bán lại cho nhiều người.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Thắng giao nộp số tiền 20 triệu đồng.